Kính chào quý vị và các bạn.
Mặc dù rãnh áp thấp đã suy yếu nhưng hội tụ gió trên cao vẫn còn duy trì.
Nên trong đêm nay và sáng mai, tại các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn có mưa rông.
Vùng núi có nơi mưa vừa đến mưa to với nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
giao động từ 25 đến 35 độ.
Sang đến trưa chiều mai, khi hội tụ gió suy yếu và vùng áp thấp nóng phát triển trở lại.
Mưa sẽ giảm nhanh, nên nhiệt độ tăng dần từ 1 đến 2 độ mỗi ngày trong 2 ngày tiếp theo.
Nắng nóng sẽ quay trở lại Bắc Bộ trong thời đoạn sau đó.
Tương tự trong đêm nay và sáng mai, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Vẫn có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc mạnh nguy hiểm.
Nên nhiệt độ tại đây vẫn chưa quá cao khi giao động trong khoảng từ 24 đến 34 độ.
Từ trưa mai, khi vùng áp thấp nóng phát triển và mở rộng.
Số điểm có mưa vừa mưa to sẽ thu hẹp lại.
Chỉ còn xảy ra lác đác vài nơi và tập trung chính vào lúc chiều tối.
Ban ngày tại đây có nắng nhiều hơn nên nền nhiệt cũng tăng nhanh.
Nắng nóng sẽ quay trở lại tại khu vực.
Đối với các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên mức độ nắng nóng có xu hướng là gai gắt hơn.
Với nhiệt độ cao nhất giao động từ 36 đến 39 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 39 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Đợt nắng nóng này có thể kéo dài trong nhiều ngày sau.
Nên người dân nơi đây cần lưu ý sử dụng điện hợp lý đề phòng hỏa hoạn, chập cháy có thể xảy ra.
Về chiều tối, khu vực vẫn có mưa rông nhiệt vài nơi.
Người dân nơi đây cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt giao động từ 26 đến 39 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt độ thấp hơn đôi chút.
Về chiều tối, khu vực có thể có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn chịu sự tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên trong thời đoạn 3 ngày tới, về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày mưa giảm và có nắng gián đoạn với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
nên về chiều tối có mưa giải rác.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến từ 32 đến 35 độ.